Để bảo đảm ổn định tỷ giá và thanh khoản của hệ thống ngân hàng.
Chính phủ sẽ không tăng giá điện, giá dịch vụ y tế trong 2 tháng còn lại của năm 2020.
Đây là nội dung quan trọng đã được nêu rõ trong nghị quyết phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 10.
Vừa được Văn phòng Chính phủ thông báo.
Bên cạnh việc thực hiện không tăng giá điện, giá dịch vụ y tế trong 2 tháng còn lại của năm 2000.
Chính phủ cũng yêu cầu Bộ Tài chính tăng cường một loạt biện pháp như.
Đẩy mạnh công tác thanh tra kiểm tra chống thất thu ngân sách nhà nước.
Chống buôn lậu và gian lận thương mại dịp cuối năm.
Phối hợp với các địa phương đẩy mạnh triển khai chương trình bình ổn giá.
Phát triển hệ thống bán lẻ trên toàn quốc, nhất là tại các đô thị.
Những biện pháp này nhằm bảo đảm hàng hóa thiết yếu, tránh thiếu hàng.
sốt giá trong dịp cuối năm. Kết quả thực hiện phải báo cáo Thủ tướng Chính phủ trong tháng 12 năm 2016.